Trước tình hình diễn biến phức tạp của cơn bão số 6, sáng nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức cuộc họp nhằm đánh giá việc triển khai công tác ứng phó với bão.
Hiện các ban chỉ đạo các tỉnh ven biển nước ta đã thông báo, hướng dẫn cho hơn 47.300 phương tiện và hơn 243.000 người tình hình của bão để có phương án neo đậu tránh bão.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các bộ ngành địa phương tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão để chủ động phòng tránh.
Tiếp tục công tác khắc phục hậu quả do bão số 5, liên lạc với ba tàu và 33 lao động của Quảng Ngãi đang neo dù tại phía tây Trường Sa chưa liên lạc được.
Bộ Ngoại giao tiếp tục đề nghị Philippines tạo điều kiện thuận lợi cho 31 tàu và 170 lao động của tỉnh Bình Định được vào tránh trú bão, tàu thuyền Việt Nam được trú tránh và hỗ trợ cứu nạn khi có yêu cầu.